Do ảnh hưởng của những trận mưa bão trong năm 2018, tuyến đường tránh đèo Văn Rơi, huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum đã bị sạt lở nhiều điểm với hàng nghìn mét khối đất đá tràn xuống mặt đường.
Tuy nhiên, nhiều tháng nay, công tác khắc phục vẫn chưa được triển khai, gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Tuyến đường tránh đèo Văn Rơi nằm trên tuyến quốc lộ 40B nối huyện Đắc Tô đến huyện Tumorong và đi thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, có chiều dài 15 km với tổng kinh phí gần 550 tỷ đồng từ nguồn trái phiếu chính phủ.
Trong 13 điểm sạt lở lớn nhỏ trên toàn tuyến có 2 điểm sạt lở đặc biệt nghiêm trọng, mặt đường bị gãy đứt, sụt lún nằm ngay khúc cua, chỉ còn trơ hàng rào lan can.
Đại diện chủ đầu tư là huyện Tumorong cho biết tuyến đường này đã hết thời gian bảo hành do cần kinh phí lớn để sửa chữa nên huyện không có để sửa chữa. Từ thực tế ra là chậm thì nó không phải là nó chậm, vì cái khối lượng sạt lở của đường đèo nó lớn, nguồn kinh phí thì nó nhiều. Thì hiện nay theo quy định công tác đấu thầu thì phải bố trí được kinh phí thì mới triển khai thực hiện được công tác đấu thầu. Do đó là Ủy ban huyện vẫn tiến hành xây dựng hồ sơ, nhưng mà chờ bố trí vốn không thể nào là triển khai là đấu thầu triển khai thi công trước mà vốn bố trí sau thì nó trái quy định. Do đó là công tác triển khai nó hơi bị chậm.
Sạt lở tại tuyến đường đèo Văn Rơi diễn ra đã lâu, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm cho người khi tham gia giao thông.
Mong rằng các cơ quan chức năng của tỉnh Kon Tum sẽ sớm khắc phục tình trạng này để bảo đảm cho người dân lưu thông được thông suốt.